Năm 1989, Phó giáo sư Văn Như Cương là người đặt những viên gạch đầu tiên cho giáo dục ngoài công lập Việt Nam.
Là người tiên phong mở đường xây dựng hệ thống giáo dục tư thục, nơi đề cao nhân cách con người hơn kiến thức sách vở.
Nơi mà học sinh được học làm người tử tế trước khi học để thành công trên đường đời.
Để làm rõ hơn về những bài học giáo dục đạo đức lối sống theo tinh thần Việt của giáo sư Văn Như Cương.
Hội nhập và phát triển, xã hội sẽ có những thay đổi tích cực, cả những hạn chế. Từ những người mở đường đầu tiên như Phó Giáo sư Văn Như Cương hay những người tiếp bước trên con đường khai mở.
Tri thức đều nhận thức được rằng những giá trị tốt đẹp được truyền lại từ cha ông sẽ là kim chỉ nam cho người Việt vượt qua những biến động của thời đại. Đội ngũ người thầy hiện nay đang vận động trong bối cảnh kép, vừa phải thực hiện các nhiệm vụ của đổi mới giáo dục theo tinh thần nghị quyết 29 Trung ương khóa 11, vừa phải chủ động thích ứng với động thái của cách mạng công nghiệp 4.0.
Tuy nhiên, những giá trị Việt luôn cần phải được phát huy, trong đó đặc biệt là việc giữ chữ tín làm đầu.
Những bài học giáo dục đạo đức lối sống theo tinh thần Việt của Phó giáo sư Văn Như Cương.
Chắc chắn sẽ vẫn được nhắc tới như một thứ kim chỉ nam trong quá trình hoạt động giáo dục.
Dù cạnh tranh nhưng vẫn phải đề cao mục tiêu đào tạo con người lên trên.
Hết.